Từ tháng 9 đến nay, giá thịt lợn trên thị trường liên tục tăng từ 65.000 đồng một kg lên 90.000 đồng một kg.
Và đến thời điểm này là 130.000 đồng một kg.
Thịt lợn tăng giá đồng nghĩa với chi phí cho bữa ăn phát sinh tăng lên rất nhiều so với trước đây.
Đây cũng là băn khoăn lo lắng của không ít các bà nội trợ.
Giá thịt lợn năm nay là tăng rất cao so với giá thịt lợn năm ngoái, tăng tầm được khoảng 60.000 một cân đồng trên một cân.
Ai cũng kêu đắt, ế, ăn ít.
Từ lúc 90, 100 cho đến bây giờ 150, 130, 140.
Thì bỏ đồng tiền ở trong túi ra rất là vất vả.
Chỉ ăn thi thoảng cũng có cơ mà rất ít.
Nó đắt lên thì mình giảm bớt đi một tí.
Còn nếu như thứ trước thì là có thể mình mua là một cân.
Thế nhưng mà bây giờ.
Thì có thể là mình chỉ 6 7 lạng.
Xuất hiện tại thị trường từ năm 2000.
Song những ngày gần đây, loại đùi gà tây được thui vàng lại bất ngờ gây sốt.
Phủ sóng khắp thị trường, nhất là trên chợ mạng.
Theo người bán quảng cáo, gà tây này được nuôi ở nước ta.
Được gọi là gà tây chứ không phải gà nuôi công nghiệp, thường ăn thịt bở.
Khách lấy đến đâu họ mới đem thịt đến đó, luôn đảm bảo sạch, tươi mới trong ngày.
Đáng chú ý, với giá thành chỉ từ 100.000 đến 150.000 đồng.
Kg tùy nơi. Trong những ngày gần đây, khi giá thịt lợn ngoài chợ ngày càng đắt đỏ.
Thì thịt gà tây lại trở thành lựa chọn ưu tiên của nhiều gia đình.
Theo trang bán hàng trên Facebook, chúng tôi tìm đến một địa chỉ tại quận Long Biên.
Không có biển quảng cáo, không phải là cửa hàng, nơi bán lại là nhà riêng của gia đình.
Được quảng cáo là loại thịt này ngon, dai giòn.
Tuy nhiên, người này cho biết không biết thịt này lấy từ đâu, con lấy về thì bán hộ thôi.
cái này là hàng mà mình lấy ở đâu hả bác
Là mình lấy ở đâu hả bác? Không biết nó lấy đâu mà cái kiểu ô tô nên là tao chỉ biết bán cho thôi. Có loại chưa thui.
Không hả cô? Không, nó đều nhà Tây nó đều xui. Hôm qua nó chở đi nhà 20 cân này, nhà 30 cân.

Còn cực. Hôm nay một tạ linh mấy cân mà còn có mấy cân thôi. Nó vào cả Đắk Lắk, Lâm Đồng.

Hiểu rõ hơn về nguồn gốc loại đùi gà này, chúng tôi gọi trực tiếp cho người bán.
Thì người này khẳng định đây là hàng Việt Nam.
Cái gà này thì là mình lấy ở đâu ạ?
Hưng Yên à? À, ở dưới đấy là có trang trại ạ?
Và người ta làm hàng ngày em lấy hàng ngày luôn, 6 giờ sáng là em lấy rồi.
Nhưng mà sao cái gà này lại phải thui nhỉ?
Em không biết, em chỉ biết là tay là phải chui.
Cái da của nó như nào, lông liếc như nào, em cũng không nắm rõ lắm cái đấy. Cần cái.
cần cái mà không thuộc đâu
Sao lại không?
Nó không ngon đâu chị ạ.
Chị muốn về chị tự làm ấy thì có được không?
Ở đây làm cũng được chị ạ, nhưng mà phải lấy cả thùng. À.
à một thùng là bao nhiêu cân
Cân? Một thùng 10 cân ạ.
Tiếp tục đến một địa chỉ khác ở quận Tây Hồ.
Người bán chỉ đồng ý mang hàng ra địa chỉ là phố An Dương chứ không vào nhà.
Dù quảng cáo loại thực phẩm này trên trang cá nhân để bán.
Nhưng người này cũng không biết về nguồn gốc xuất xứ của loại thực phẩm là đùi gà tây này.
à cái này có thui rồi không chị
Rồi không chị?
Cái này thì là nhập ở đâu hả chị?
Này có phải là bên nước ngoài không?
Gà mình. À thế à? Gà mình nuôi giống gà tây.
à thế à

Đến một địa chỉ bán đùi gà tây khác.
Thì chúng tôi lại nhận được một thông tin hoàn toàn khác.
So với thông tin từ hai cửa hàng vừa rồi tiếp cận.
Than này là mình lấy ở đâu hả bạn?
Em nhập tại công ty chị ạ.
Nhưng mà tức là cái gà đấy thì là nuôi ở đâu ấy?
Gà này không phải là gà nuôi.
Đùi là đùi chống Mỹ, đùi tip top.
À, cái này tức là nhập khẩu đúng không?
Cả hàng trên toàn quốc là đùi gà Tây Nọc này.
Tất cả đều là gà đùi sống tip top hàng nhập khẩu.
Tiếp tục đi tìm câu trả.
Lời cho loại thực phẩm này.
Chúng tôi tìm đến một nhà chuyên cung cấp các loại thực phẩm cho Hà Nội và các tỉnh thành khác.
Người bán mặt hàng này cho biết loại đùi gà tây trên thị trường được nhập từ Mỹ.
Chứ ở Việt Nam không có.
Nó là đùi gà tây đấy, người ta lọc ra, lọc.

Cái này là Đây là gà tây luôn nè.
cái này là mình chưa nọc rồi ok
à cái này xong rồi họ thui lên đúng không ạ
Nghĩ là cây rồi. À, cái này xong rồi họ thui lên đúng không? Đúng rồi ạ, người ta thui, người ta lọc.
Có mấy cửa hàng thì họ lại bảo chị là đấy là hàng.
Ở Hưng Yên ý. Không, nó toàn từ đùi không đông lạnh nó lọc ra.
Này thì cái tiêu thụ của nó bây giờ có nhiều không ạ?
Nhiều. Mức tiêu thụ gà thì Ngô Viên không có hàng mà bán luôn.
Theo những người bán hàng, mặt hàng này được đóng mỗi thùng 10 kg.
Điều này cũng đúng như những lời mà thông tin từ người bán hàng ban đầu.
Nếu lấy loại không thui thì sẽ lấy cả thùng chưa lọc xương.
Theo các chuyên gia, với những loại thực phẩm đông lạnh nhập khẩu vào Việt Nam.
Cần phải đảm bảo nhiều yếu tố như các đơn vị phân phối cần phải được cấp phép vào Việt Nam.
Cấp phép kiểm dịch động vật.
Và để né tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng.
Thì nhiều cơ sở kinh doanh đã đưa hàng tiểu ngạch vào tiêu thụ bằng hình thức bán hàng online.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với người tiêu dùng.
Tất cả các đối tượng vật nuôi khi mà nhập thì đều phải được kiểm soát dịch bệnh.
Nhưng trong trường hợp này nhập lậu tức là không được kiểm soát.
Như vậy cái nguy cơ rất là cao, nguy cơ mất an toàn sinh học.
Tức là con vật nhập sống hoặc là sản phẩm của nó có thể vào Việt Nam mang theo cái mầm bệnh.
Và cái sản phẩm đấy không được kiểm soát, nó có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của cộng đồng.
Ví dụ như tồn dư một số loại kháng sinh hoặc là một số cái chất mà nó lưu lại trong cái quá trình chăn nuôi người ta sử dụng.
Những miếng thịt đùi gà tây săn chắc, được thui vàng ươm đang gây sốt trên thị trường.
Song ít ai biết được đây là loại thịt gà đông lạnh.
Được nhập khẩu về Việt Nam với giá khá rẻ.
Không có bất cứ thông tin nào trên bao bì sản phẩm.
Nhưng lại là món ăn đang được nhiều gia đình lựa chọn cho bữa ăn hàng ngày.
Mà không biết nếu với những loại thực phẩm đông lạnh mà không bảo quản đúng cách.
Thì sẽ gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe. Đối với cái gà nhập lậu này thì nó có một cái đặc điểm là giá.
Rất là cao so với cái giá mua bên đấy. Và đó là cái lý do tại sao mà các cái đối tượng buôn bán, người ta vì cái lợi nhuận mà người ta không coi trọng cái vấn đề an toàn sinh học.
Và đặc biệt là bảo vệ cái đàn gia súc cũng như cái tính cạnh tranh của cái sản xuất chăn nuôi của mình.
Thì đấy là một cái đe dọa rất lớn, có thể nói là rất lo lắng.
Đã có rất nhiều vụ ngộ độc thực phẩm lớn đã xảy ra trong năm 2000.
Ở các bếp ăn tập thể trong nhà hàng, trường học, thậm chí cả ở những đám cưới.
Với số lượng người bị ngộ độc thực phẩm lên đến hàng trăm người trong một vụ.
Điều này gióng lên hồi chuông báo động về nguồn thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Đang len lỏi vào từng bữa ăn của người dân.
Trong khi chờ các cơ quan chức năng tăng cường thanh tra kiểm soát.
Thì mỗi người dân hãy là một người nội trợ thông thái, lựa chọn thực phẩm ở những cửa hàng uy tín.
Đây được coi là đầu mối cung cấp thực phẩm cho Hà Nội.
Không khó để chúng tôi tìm được khu vực chuyên đổ buôn gà.
Tại đây, gà có thể lý giải bằng hai nguyên nhân, giá rẻ và nhu cầu lớn.
Đáng nói, khoảng 90% gà tại đây là đông lạnh và không giấu kiểm dịch.
Hay nói cách khác, sẽ chẳng bất ngờ gì nếu những lườn gà, đùi gà nguyên liệu này dễ bị nhiễm khuẩn.
Tuy nhiên, hoạt động mua bán diễn ra nhộn nhịp.
Biết cân nó đi được rồi. Cách.
chị ơi cho em hỏi nếu mà mua gà mà để làm khô gà lá chanh thì lấy gà này không
Giá 1 kg gà khô.

Này. Mặc
Vậy, chủ cơ sở này cũng chia sẻ, thị trường gà khô lá chanh tại miền Bắc vốn không phải là thị trường tiềm năng.
Để sản xuất gà khô lá chanh chi phí nguyên liệu cao cùng nhu cầu quá lớn.
Bởi vậy, đa phần các xưởng gia công tại miền Bắc chỉ làm nhiệm vụ trung gian.
Trở thành nơi nhập hàng và phân phối các sản phẩm được sản xuất tại miền Nam.
Điều này lý giải cho sự xuất hiện của những bao tải ruốc có khối lượng hàng tạ trong xưởng.
Đây mình cứ đóng nửa cân một. Này vào 50 cân này, em phải lấy một lần. Lấy nhiều cái hai.
nhiều loại sản phẩm cũng được lấy vào sổ áo
Tạ, 2 tạ là phải hai ba. Mình mua chỉ có 5.

Ớt nhà mình nhiều thế này có hai người làm.
Để có nhiều mức giá khác nhau.
Theo lý giải của người này.
Độn bột được xem là phương pháp điển hình.
Để giảm giá thành của xưởng.
Thùng bột này.
Được nữ công nhân liên tiếp đổ trộn.
Trong quá trình làm khô gà.
Và bên cạnh thùng bột.
Xuất hiện những chai lọ phụ gia khác nhau.
Nhưng cái quan trọng nhất.
Ở chỗ này là một là nguồn.
Nếu thực phẩm ấy đã ô nhiễm.
Thì dù anh sấy.
Anh gì thì vẫn là ô nhiễm.
Nhưng vấn đề thứ hai nguy hiểm hơn.
Là sau khi xây xong.
Anh tưởng thế là anh đã bảo quản tốt rồi.
Thì lúc ấy vẫn có thể nhiễm.
Các loại mốc.
Cho nên là cái thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Mà làm khô như thế này.
Thì tôi nói là.
Thứ nhất là về giá trị dinh dưỡng.
Nó đã thấp đi.
Thứ hai là.
Rất có nguy cơ.
Những thứ khác.
Ngoài nguyên nhân đến từ nguyên liệu không rõ nguồn gốc.
Quá trình chế biến gà khô lá chanh.
Không được bảo hộ trong môi trường kho bãi.
Cũng được xem là tiềm ẩn.
Nguy cơ nhiễm khuẩn, nhiễm kháng sinh.
Người ta xuất ra.
Người bán hàng, đúng không?
Chế biến nó.
Trong quá trình chế biến.
Người ta còn.
Có thể cho vào trong ấy.
Một số thứ mà chúng ta.
Cũng không ai, chưa ai kiểm nghiệm.
Vấn đề thứ hai của.
Quy trình chế biến là thủ công.
Làm một cái quy trình chế biến.
Mà lại do kinh nghiệm.
Của những cái người nấu đó.
Chúng ta cần có một kiểm soát tốt hơn.
Cái sự gian dối hoặc sử dụng không đúng.
Các cái phụ gia ở trong cái nấu ăn.
Theo chỉ dẫn, nhóm phóng viên tìm đến cơ sở sản xuất khô gà lá chanh.
Tại đây, ghi nhận được tình trạng mất vệ sinh trầm trọng trong không gian sản xuất từ nguyên liệu đến dụng cụ sản xuất.
Thời điểm ghi hình.
Chúng tôi ghi nhận từ 4 đến 5 người.
Cùng đến tham gia sản xuất.
Ngoài nhóm nhân công tham gia làm gà.
Luôn có sự xuất hiện của một đối tượng.
Ngăn chặn sự xuất hiện của bất kỳ nhóm khách lạ nào.
Và đây là túi khô gà lá chanh.
Chúng tôi mua được tại xưởng.
Với giá 120.000 đồng.
Tại cơ sở.
Bằng cảm quan có thể thấy.
Những miếng gà khô có màu sắc khác thường.
Một số miếng gà.
Có xuất hiện mốc đen.
Điều này lý giải mức giá rẻ như cho.
Của loại đồ ăn này.
Một quy trình thiếu sự kiểm soát.
Ở tất cả các khâu.
Từ nguyên liệu đầu vào đến thành phẩm đầu ra.
Vẫn sẽ ẩn chứa những nguy cơ nhiễm khuẩn.
Đối với khô gà lá chanh.
Người tiêu dùng cần lưu ý.
Quan sát màu sắc và mùi vị gà.
Gà khô ngon khi có màu vàng nhạt.
Vị ngọt.
Của thịt.
Không nên sử dụng gà khô có màu sắc quá tươi.
hoặc có vị ngọt lợ của gia vị.
Lựa chọn mua gà khô chế biến sẵn.
Tại những cơ sở uy tín.
Có nhãn mác rõ ràng.
Trong điều kiện cho phép.
Lựa chọn nguyên liệu gà tươi, mới.
Để chế biến khô gà lá chanh.
Là cách tốt nhất để đảm bảo vệ sinh.
An toàn thực phẩm.